Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc đối với 24 đối tượng.
Đây là các đối tượng trong đường dây đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua trang web fxx88.com vừa bị triệt xóa cách đây vài ngày.
Cùng với đó là quyết định khởi tố bị can về hành vi đánh bạc đối với 10 đối tượng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương khám phá chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua trang web fxx88.com.
Nếu như đường dây đánh bạc do Phan Xảo Nam, Nguyễn Văn Dương cầm đầu từng gây chấn động dư luận với số tiền cả nghìn tỷ đồng.
Thì con số này đã thực sự bị web fxx88.com qua mặt khi số tiền đánh bạc huy động lên đến hơn 30.000 tỷ đồng với hàng trăm nghìn tài khoản.
Đây là con số khủng nhất từ trước cho đến nay.
Theo cơ quan điều tra, đường dây này các đối tượng thực hiện thủ đoạn rất tinh vi.
Nếu muốn tham gia đánh bạc, người truy cập trang web này được nhân viên hỗ trợ trực tuyến hướng dẫn tạo tài khoản, nạp tiền vào tài khoản ngân hàng để chơi.
Sau khi xác thực số tiền, nhà cái cấp cho người chơi số tiền ảo tương ứng để đánh bạc trên mạng.
Qua hoạt động nghiệp vụ, lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Phát hiện đường dây đánh bạc có quy mô lớn, hoạt động có tổ chức trên địa bàn nhiều tỉnh, thành phố.
Thông qua trang web fxx88com, đặt hệ thống máy chủ và quản lý tại nước ngoài.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian vừa qua, các cơ quan quản lý nhà nước đã tăng cường rà soát, kiểm tra, ngăn chặn tình trạng thông tin xấu độc trên mạng xã hội.
Và xử lý nghiêm các đối tượng đưa tin xấu độc, xuyên tạc sự thật.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng và Nhà nước.
Xin được cung cấp thêm tới quý vị và các bạn đó là theo thông tin từ Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thì Google đã ngăn chặn và gỡ bỏ được khoảng gần 4.500 video clip xấu độc trên trang YouTube theo yêu cầu của Bộ.
Facebook thì cũng đã gỡ bỏ khoảng 3.000 đường link có nội dung vi phạm pháp luật của Việt Nam.
Phải khẳng định rằng việc phát tán các thông tin giả mạo là hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện nay Việt Nam đã có hành lang pháp lý cho hành vi phát tán tin giả được quy định trong Luật An ninh mạng và Bộ luật hình sự.
Thời gian qua, cơ quan chức năng nhiều địa phương đã nhanh chóng vào cuộc xử lý những vụ việc tung tin giả.
Mới đây, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Quảng Ninh đã mời ông Đoàn Hùng Cường là chủ trang Facebook cá nhân.
Để làm rõ việc đưa thông tin sai sự thật về dịch tả lợn châu Phi xuất hiện ở chợ Hà Lầm, Hạ Long.
ông cường đã thừa nhận và nhận thức rõ về hành vi đưa thông tin
Về hành vi đưa thông tin sai sự thật và bị xử phạt vi phạm hành chính lên đến 20 triệu đồng.
Tương tự, chủ fanpage đầm bầu thời trang Mami cũng bị xử phạt 20 triệu đồng.
Về hành vi tung tin thất thiệt trên mạng xã hội Facebook về dịch tả lợn châu Phi.
Phát tán tin giả là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy theo tính chất, động cơ, mục đích và mức độ gây hại.
Mà hành vi này có thể vi phạm pháp luật hình sự hoặc hành chính.
Theo Bộ luật Hình sự, hành vi này có thể phạm các tội như vu khống.
Làm nhục người khác, lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, của cá nhân hay tuyên truyền chống nhà nước.
Trong luật an ninh mạng cũng quy định đây là hành vi bị cấm.
Xử phạt những người có các cái hành vi mà đưa các thông tin quấy rối, xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm các uy tín, danh dự và nhân phẩm của các tổ chức cá nhân.
Thì cái mức hình phạt từ nhẹ đến nặng.
Thì như quan điểm của tôi xử lý hành chính.
Từ 10 đến 20 triệu đồng. Đây là một mức chế tài tương đối là phù hợp.
Nếu những cái hậu quả để lại nó có tính chất nghiêm trọng.
Thì chúng ta phải xem xét áp dụng sang cái tội là tội vu khống.
Mà được quy định cụ thể tại cái điều 156 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Thì từ 1 đến 3 năm, ở cái mức nghiêm trọng hơn đã có thể đến 7 năm tù.
Bên cạnh xử lý hành vi tung tin giả.
Thì việc làm thế nào để ngăn chặn, gỡ bỏ thông tin vi phạm?
Là điều không dễ, bởi hiện Facebook hay YouTube vẫn chưa có biện pháp.
Kỹ thuật tách riêng nội dung vi phạm thông tin giả.
Đây cũng là vấn đề không chỉ Việt Nam.
Mà nhiều quốc gia trên thế giới đang phải đối mặt và nỗ lực ứng phó.
Vừa qua, Ủy ban châu Âu đã yêu cầu các công ty Facebook, Twitter, Google.
Áp dụng các biện pháp ngăn chặn những thông tin lừa đảo.
Gian lận xuất hiện trên các trang mạng.
Australia, Anh, Singapore cũng xây dựng quy định.
Nhằm ngăn chặn những thông tin xấu, độc hại, sai sự thật.
Trên các trang mạng.
Xã hội. Những doanh nghiệp này có trách nhiệm và nghĩa vụ.
Trong việc thứ nhất là phát hiện, loại bỏ thông tin sai sự thật.
Thứ hai là ngăn chặn thông tin sai sự thật.
Lan truyền trên nền tảng của mình.
Thứ ba là cảnh báo và tiếp nhận cảnh báo về thông tin giả.
Thứ tư là tố giác, cung cấp thông tin.
Phối hợp hỗ trợ cơ quan chức năng trong điều tra.
Xử lý những chủ thể đứng sau hoạt động tán phát thông tin giả.
Đối với doanh nghiệp cung cấp dịch vụ kết nối.
Truy cập internet.
Trách nhiệm chính là ngăn chặn truy cập đến các nguồn.
Tán phát thông tin giả và phối hợp với cơ quan chức năng.
Trong điều tra xử lý hành vi tán phát thông tin giả.
Trách nhiệm của các doanh nghiệp này cũng đã được quy định.
Cụ thể trong luật an ninh mạng.
Chế tài xử phạt đã có.
Song không ít đối tượng vẫn có mưu đồ xấu.
Luôn tìm mọi cách để lợi dụng sự hiếu kỳ.
Thích tiếp cận cái mới để tiêm nhiễm vào bất kỳ ai.
Những nội dung thông tin xuyên tạc.
Nhiều bài học vẫn còn hiện hữu.
Từ tác hại của những thông tin giả mạo trên.
Tuy nhiên, người dân Việt Nam không phải ai cũng dễ bị phỉnh lừa.
Truy cập vào một số trang Facebook giả mạo.
Chúng tôi đọc được rất nhiều lời bình luận thẳng thắn của người dân.
Cái vấn đề dùng Facebook bây giờ ấy ạ.
Thì nó có nhiều mặt trái lắm.
Vì là người ta thường gọi là anh hùng bàn phím ấy chị.
Thì người ta nói lên đấy thì nó cuốn hút mình lắm.
Mình cảm giác như là rất là tin luôn ấy ạ.
Bao giờ mình cũng phải có một cái chính kiến của riêng mình ạ.
Mình sẽ phải luôn lắng nghe theo nhiều phía.
Chứ mình không nên tin ngay được.
Những bạn trẻ mà sử dụng mạng xã hội.
Tôi nghĩ rằng phải hiểu bản chất của mạng xã hội.
Về nguyên tắc, đây không phải là một cơ quan cung cấp thông tin.
Cho nên nó không có chức năng kiểm duyệt, thanh duyệt thông tin.
Vì vậy phải hết sức thận trọng.
Và kiểm tra chéo, phân tích nhiều chiều.
Dối chỉ.
Phải thông minh, khôn ngoan khi sử dụng mạng xã hội.
Mạng xã hội như là con dao hai lưỡi.
Nếu mà chúng ta biết vận dụng, dùng vào những mục đích ý nghĩa.
Thì nó giúp cho cuộc sống chúng ta, giúp cho công việc của chúng ta tốt.
Nhưng nếu mà chúng ta lại bị những cái thế lực thù địch.
Bị những cái luồng thông tin độc hại, đầu độc chúng ta.
Để chúng ta không kịp phản ứng, chúng ta đi theo nó.
Để họ cuốn chúng ta vào những luồng thông tin không tích cực.
Thì nó ảnh hưởng đến cuộc sống.
Ảnh hưởng đến tương lai của thế hệ trẻ chúng ta.
Tỉnh táo và cảnh giác trước những thông tin trên mạng xã hội là điều cần thiết.
Hãy biết cách đọc, chọn thông tin.
Đừng vội tin và làm theo những thông tin chưa được kiểm chứng.
Bởi nếu không chính chúng ta, những người đã và đang dùng mạng xã hội.
Sẽ tiếp tay cho thông tin lan truyền và trở thành nạn nhân của mạng xã hội.
Và hãy lên tiếng, đấu tranh, phản bác những thông tin giả.
Thông tin sai sự thật, giảm thiểu những tác động tiêu cực.
Từ những thông tin, hình ảnh xấu, độc được đưa lên không gian mạng.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 năm nay kéo dài tới 5 ngày.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên thì trong ngày hôm nay, tại nhà ga Cảng Sa Kỳ.
Dòng người từ khắp nơi đổ dồn về để đi tàu khách ra đảo Lý Sơn chơi lễ.
Các tàu khách đã hoạt động gần như là hết công suất để đưa du khách ra đảo tham quan du lịch.
Tại nhà ga Cảng Sa Kỳ trong đầu giờ chiều nay luôn trong tình trạng chật kín du khách.
Phần lớn du khách đều lựa.
Chọn Lý Sơn để tham quan nghỉ dưỡng cho kỳ nghỉ lễ dài ngày.
Việc mua vé tàu ra đảo Lý Sơn của du khách cũng tương đối thuận lợi. Tại em lần đầu em muốn đi thử trải nghiệm ạ. Dạ. Thứ hai là ở đây nghe.
Ban Quản lý Cảng và Cảng vụ Đường thủy Nội địa Quảng Ngãi cho biết.
Chỉ riêng trong ngày 28 tháng 4.
Nhà ga cảng Saki.
Đã đón gần 4.000 du khách ra đảo Lý Sơn.
Bố trí các cái chuyến tàu tăng cường chuyến để đảm bảo phục vụ hành khách đi trong cái dịp lễ này.
Theo dự báo thì trong cái đợt lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Lượng khách đi đảo vào khoảng 15.000 người đi đảo trong cái dịp này.
Và đồng thời xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cảng.
Đảm bảo cho hành khách đi nghỉ lễ, đi Lý Sơn được an toàn, tiện lợi.
Trước lượng du khách ra đảo Lý Sơn tăng cao đột biến trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Đã liên tục chạy tăng phiên, tăng chuyến, không để hành khách phải chờ đợi lâu hoặc không có phương tiện để đi lại.

Ổn định cả. Từ nay đến ngày 1 tháng 5, lượng du khách ra đảo Lý Sơn dự báo sẽ.
các đơn vị vận tải hành khách bằng tàu cao được biến trong dịp lễ ba mươi tháng bốn và mùa một tháng năm
các đơn vị vận tải hành khách bằng tàu cao được biến trong dịp lễ ba mươi tháng bốn và mùa một tháng năm
Cơ quan chức năng chủ động triển khai.
Các hoạt động vận tải này được chú trọng để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho du khách tham quan Lý Sơn trong dịp lễ.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay 28 tháng 4,
Ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức giải Việt dã truyền thống 30 tháng 4 lần thứ 3 năm 2019 với nhiều lứa tuổi tham gia.
Tham dự giải có hơn 2.000 vận động viên thuộc các đơn vị lực lượng vũ trang thành phố Hồ Chí Minh.
Và các đơn vị như trường sĩ quan lục quân 2, lực lượng vũ trang tỉnh Đồng Nai, trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Lực lượng dân quân tự vệ, thanh niên, thiếu niên và thiếu nhi các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Các vận động viên tranh tài ở các nội dung quân đội và công an, dân quân tự vệ nam, dân quân tự vệ nữ, thanh niên nam, thanh niên nữ.
Phong trào nam, phong trào nữ, thiếu niên nam, thiếu niên nữ, thiếu nhi nam và thiếu nhi nữ.
Lộ trình thi đấu đi qua các tuyến đường trung tâm thành phố như Lê Duẩn, Nguyễn Huệ, Lê Thánh Tôn, Đồng Khởi.
Đây là hoạt động thể dục thể thao truyền thống nhằm tăng cường và tạo điều kiện để các vận động viên tham gia thi đấu, giao lưu, học hỏi.
Trao đổi kinh nghiệm, nâng cao trình độ chuyên môn.
Qua đó phát hiện các vận động viên trẻ tài năng, bổ sung vào lực lượng chuyên nghiệp của thành phố.
Giải còn giúp các đơn vị lực lượng vũ trang đánh giá công tác huấn luyện thể lực, phong trào rèn luyện sức khỏe, hoạt động thể dục thể thao ở từng đơn vị.
Thưa quý vị, từ nhiều năm nay, người dân ở thành phố Hồ Chí Minh đã quen thuộc với hình ảnh những bình trà đá miễn phí được đặt trên các tuyến đường.
Và dưới cái nắng gần 40 độ.
Những bình trà đá miễn phí càng giúp người lao động thêm ấm lòng.
Một người, hai người, ba người và nhiều hơn thế cứ tới uống trà đá mà không hề mất tiền tại một điểm có bình trà miễn phí ở góc đường Cao Thắng giao với Nguyễn Thị Minh Khai.
Theo tìm hiểu, thùng trà đá này đã có mặt ở góc đường này hơn 10 năm nay và trở thành điểm đến thân thuộc của nhiều người dân lao động.
Đây là ý tưởng thiện nguyện của người đàn ông đã gần.

Mình phải lượt, đầu để nguội đầu cái mình mới đem ra. Ngày là mình tốn.

Lý Thái Tổ. Không khó để bắt gặp hình ảnh những bình trà đá được đặt gọn gàng dưới những gốc cây hay ở một góc đường.
Đặc biệt, những ngày thời tiết nóng bức như thế này càng khiến trà đá trở nên cần thiết hơn bao giờ hết.
Từng bị cho rằng việc làm này là ăn không ngồi rồi, nhưng người phụ nữ này vẫn duy trì chăm chút cho thùng trà đá miễn phí hơn 10 năm nay.
Mình đặt là hơn 10 năm rồi, cái lượng nước sử dụng hàng ngày là từ 40 cho đến 50 lít nước.
Nhất là mùa nắng cao điểm như vậy là cũng khoảng là 40-50 lít nước một.
Tới đây là ba mẹ con đều uống nước luôn.
Mẹ mua nước, nói không, nước ở đây là uống cũng vẫn được, nó.
Bé Út nói mẹ tiết kiệm tiền nó đúng rồi đó.
Thế là cũng tốt, nhiều người đi nhiều giờ cũng nhiều người cho để bình trà đá lắm.
Tuần tra nó giúp những người vé số với xích lô, ba bánh, ba gác đồ xe ôm nữa.
Mấy bằng ráp cũng có uống nữa.
Có thể thấy.
Những việc làm phi lợi nhuận của những con người giàu lòng nhân ái trao tặng rất đáng được trân trọng.
Nhiều người cho biết mình đặt bình nước miễn phí cũng như đặt tình người của họ ở đó.
Và cuộc sống sẽ thêm phần vui vẻ nhẹ nhàng khi chia sẻ những thứ mình có với những người chưa có.